Cho thuê không thông qua đấu giá. Quyết định trên cũng trái với phương án xử lý nhà và đất của Bộ Tài chính đối với khu đất. Đáng chú ý, sau đó Sabeco đã bán toàn bộ cổ phần tại Sabeco Pier cho công ty cổ phần Etland, một trong bốn cổ đông sáng lập Sabeco Pier, vốn điều lệ ban đầu chiếm 23%. Từ đó, lô đất vàng số 246 Hai Bà Trưng từ sở hữu nhà nước đã được Sabeco chuyển sang thành sở hữu của tư nhân. Cơ quan chức năng xác định việc chuyển giao cơ sở nhà đất nêu trên không thông qua đấu giá là trái quy định, đồng thời gây thất thoát cho nhà nước nhiều tỷ đồng.
Liên quan đến vụ án này, trước đó cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã khởi tố ông Nguyễn Hữu Tín, nguyên Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh.
Đào Anh Kiệt, nguyên Giám đốc Sở Tài nguyên và Môi trường tp Hồ Chí Minh cùng ba người khác về tội vi phạm các quy định về quản lý đất đai.
Hôm nay, thông tin từ Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Lạng Sơn cho biết, cơ quan điều tra vừa ra quyết định khởi tố ông Vũ Trọng Bắc.
Nguyên Chủ tịch Hội Nông dân tỉnh Sơn La và bà Lê Thị Việt, kế toán của Hội Nông dân tỉnh Sơn La về tội vi phạm quy định về kế toán gây hậu quả nghiêm trọng.
Quyết định khởi tố đã được Viện Kiểm sát Nhân dân cung cấp phê chuẩn.
Theo đó, từ năm 2014 đến năm 2017, lợi dụng nguồn ngân sách nhà nước cấp về hàng năm.
Ông Bắc đã chỉ đạo bà Việt nghiên cứu xem xét lập 12 chứng tử khống để rút số tiền gần 800 triệu đồng.
Để rút được tiền, các đối tượng trên đã lợi dụng việc thông qua các hội nghị tập huấn, tiến hành kê khống nguồn tiền để đút túi.
Với số tiền bất hợp pháp này, ông Bắc đã chỉ đạo chia nhau trong nội bộ.
Tại cơ quan điều tra, hai đối tượng đã thừa nhận những sai phạm, đồng thời khắc phục hậu quả, nộp lại toàn bộ số tiền.
Cùng ngày tại tỉnh Vĩnh Long, Công an thành phố Vĩnh Long đã ra quyết định khởi tố bị can và cấm.
Nơi cư trú đối với Đỗ Thanh Hải, trú tại phường 9 thành phố Vĩnh Long để điều tra về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Tiếp nhận tố giác của ông Nguyễn Minh Hiền, trú tại xã Tân Ngãi, thành phố Vĩnh Long, là chủ đại lý bia nước ngọt tại địa phương.
Bị Đỗ Thanh Hải là nhân viên của công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên thương mại bia Sài Gòn.
Có trụ sở tại quận 1 tp hcm, lừa đảo chiếm đoạt số tiền trên 100 triệu đồng.
Lực lượng công an đã tiến hành xác minh và mời Hải về làm việc.
Cơ quan công an, Hải khai nhận lợi dụng vào mối quan hệ quen biết từ trước, tháng 6 năm 2019, Hải thỏa thuận bán 500 thùng bia Sài Gòn và nhận của ông Hiền gần 107 triệu đồng tiền mặt.
Sau khi nhận tiền, Hải đã đánh bạc thu hết số tiền này và không giao bia cho ông Hiền như thỏa thuận.
Hiện công an tp Vĩnh Long tiếp tục điều tra làm rõ để xử lý theo quy định của pháp luật.
Tiếp tục với những tin tức đáng chú ý khác.
Ngân hàng Nhà nước Việt Nam vừa ra văn bản cảnh báo.
một số tiền bạc của ông hiền
Tổ chức tín dụng, chi nhánh ngân hàng nước ngoài có hiện tượng lách, tăng lãi suất tiền gửi bằng Việt Nam đồng nhanh và khá lớn ở một số kỳ hạn hoặc triển khai các sản phẩm chứng chỉ tiền gửi với mức lãi suất cao.
Động thái này ảnh hưởng đến sự ổn định và phát triển lành mạnh của hệ thống ngân hàng, tạo diễn biến tâm lý tiêu cực trên thị trường, có nguy cơ dẫn đến cuộc đua về lãi suất huy động giữa các tổ chức tín dụng, gây bất ổn thị trường tiền tệ.
Ngân hàng Nhà nước sẽ theo dõi sát việc triển khai giải pháp về lãi suất và tín dụng của các tổ chức tín dụng, có biện pháp xử lý nghiêm trường hợp vi phạm quy định và chỉ đạo của Ngân hàng Nhà nước, trong đó gồm cả biện pháp thu hẹp chỉ tiêu tăng trưởng tín dụng của tổ chức ngân hàng vi phạm.
Theo đó, để bảo đảm ổn định thị trường tiền tệ, góp phần ổn định kinh tế vĩ mô, Ngân hàng Nhà nước yêu cầu các tổ chức tín dụng cần duy trì mặt bằng lãi suất huy động ổn định, hợp lý, phù hợp với khả năng cân đối vốn, khả năng mở rộng tín dụng lành mạnh, chấp hành quy định về lãi suất tiền gửi, kiểm soát tín dụng vào các lĩnh vực rủi ro, kiểm soát chặt chẽ việc chấp hành tín dụng đối với khách hàng và người có liên quan.
Tại tỉnh Quảng Trị, mặn đã lấn sâu từ 25 đến 30 km trên các con sông, hơn 7.500 hecta lúa và cây trồng cạn bị thiếu nước tưới, trên 1.000 hecta lúa không thể tưới nước do bị nhiễm mặn.
Nắng hạn khiến nhiều con sông trên địa bàn tỉnh Quảng Trị bị xâm nhập mặn nghiêm trọng.
Nếu như năm 2015, xâm nhập mặn xuất hiện ở ngưỡng 0,5 phần nghìn, thì hiện tại độ mặn có nơi lên đến trên 25 phần nghìn.
Với tình hình này, các cây trồng nông nghiệp đều không thể tưới được.
Tại khu vực trạm bơm Hiếu Nam, xã Cam Hiếu, hợp tác xã đo được độ mặn lên đến 9 phần nghìn. Khu vực này là nơi cung cấp 60 ha lúa và 20 ha hoa màu.
Trong khi đó, tại khu vực sông Hiếu, mặn đã lấn vào sâu hơn 27 km, độ mặn đo được giữa lòng sông lúc cao điểm là 4,6 phần nghìn.
Còn tại huyện Cam Lộ thì đến thời điểm này đã có trên 100 hecta lúa và hơn 50 hecta hoa màu bị mất trắng và trên 100 hecta lúa bị mất đến 70% diện tích do bị nhiễm mặn.
Trong khi đó tại Đà Nẵng, cùng chung số phận thiếu nước sạch của nhiều hộ dân trong thành phố thì hàng nghìn hecta diện tích hoa màu tại vựa rau La Hường, phường Hòa Thọ Đông, quận Cẩm Lệ cũng đứng trước nguy cơ bị xóa sổ khi mà nguồn nước tưới tiêu duy nhất tại đây cũng đang trong tình trạng nhiễm mặn, nhiễm phèn.
Mặc dù người nông dân đã tìm mọi cách để có thể cứu vãn vụ mùa, nhưng cũng không mấy khả quan. Sau đây là ghi nhận của phóng viên INTV.
Khác với khung cảnh nhộn nhịp trước đây.